Thưa quý vị, những ngày này, lượng người dân ra đường đông hơn bao giờ hết.
Dù nắm trước tình hình, phân luồng giao thông thích hợp.
Thế nhưng vẫn còn nhiều trường hợp ủn tắc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn giao thông.
và tình hình phòng tránh dịch bệnh của người dân thủ đô.
Nhiều trường hợp méo mặt khi đi chơi ngày lễ, tắc ngợp thở, đòi hoa mắt, nhiều trẻ đi lạc.
Theo quan sát ngày 30 tháng 4 hôm qua, rất nhiều gia đình cho con đi chơi dịp nghỉ lễ.
Tuy nhiên, số lượng người quá đông khiến tình trạng chen lấn xô đẩy.
Nhiều trẻ đi lạc bố mẹ, nhiều gia đình phải xếp hàng đợi để được chụp hình.
Theo thống kê của Ban Quản lý Công viên Thiên đường Bảo Sơn.
Lượng khách trong sáng 30 tháng 4 ước đạt khoảng 7.000 lượt người, tăng 30% so với cuối tuần trước.
Tình trạng đông đúc diễn ra tại các công viên khác của Hà Nội như công viên nước Hồ Tây, công viên Thủ Lệ.
Diễn biến dịch COVID-19 ở Việt Nam và thế giới trong 2 năm qua cho thấy.
Những kỳ nghỉ lễ dài ngày luôn đi kèm với nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Nếu người dân không đề cao trách nhiệm và công tác phòng chống dịch không được thực hiện nghiêm túc.
Vui lễ Tết đó là quyền lợi và mong muốn chính đáng của mỗi người.
Song không ai muốn vì niềm vui cá nhân khiến dịch bệnh tái bùng phát.
Bởi dịch COVID-19 được khống chế như hiện nay là thành quả được đánh đổi bằng công sức.
Mồ hôi, tính mạng của rất nhiều người thuộc các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Nỗi lo nghỉ lễ chỉ thực sự không còn khi mỗi người có trách nhiệm với sức khỏe của chính mình, gia đình.